Là xã có mật độ dân số cao do sự phát triển của các khu công nghiệp.
Những năm trở lại đây, nhiều học sinh tại xã Lương Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Phải học nhờ, học tạm tại các điểm trường lẻ với cơ sở vật chất không bảo đảm.
Trường tiểu học Lương Điền được xây dựng từ những năm 1970 với gần 10 phòng học.
Qua thời gian xây dựng và phát triển, đến nay trường đã có 33 phòng học.
Tuy nhiên, do thiếu phòng học nên nhiều em phải học nhờ tại các điểm khác ở thôn Bái Dương.
Bái Trọng và nhà văn hóa xã.
Các điểm học tạm này không phù hợp với việc học tập giảng dạy của giáo viên và học sinh của nhà trường.